Thực tế đã cho thấy, lan sóng dịch COVID-19 lần thứ hai tại nước ta hiện nay.
Chúng ta đã mất dấu vết F và dẫn đến hệ quả là có sự quay trở lại của việc lây nhiễm trong cộng đồng.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nhóm đối tượng nhân viên y tế trong các cơ sở y tế.
Sẽ có nguy cơ lây nhiễm bệnh cao hơn khi phải tiếp xúc với nhiều bệnh nhân tới khám.
Và điều trị bệnh lý nói chung có mang virus COVID-19 nhưng lại không có biểu hiện rõ ràng của bệnh.
Nhiều trường hợp ca bệnh COVID-19 được phát hiện trong vài ngày trở lại đây.
Không hề có biểu hiện bệnh và không có yếu tố lịch sử dịch tễ liên quan tới vùng dịch trong thời điểm này.
Và chỉ khi họ tới khám ở bệnh viện thì mới được xét nghiệm và kết luận là mắc bệnh.
Điều này làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cho đội ngũ nhân viên y tế.
Tất cả các cơ sở y tế phải thành lập cái khu khám riêng cho bệnh nhân nghi ngờ Covid.
Cái việc mà phân luồng, phân tuyến thì phải được thực hiện ngay từ cái cổng ra vào.
Từ những người trông xe, trông giữ xe cho đến nhân viên bảo vệ phải thực hiện công tác phòng hộ.
Và hướng dẫn phân luồng cho các bệnh nhân đến khám tại cơ sở.
Tất cả những trường hợp có triệu chứng liên quan đến Covid 19 sẽ phải được phân luồng khám riêng.
Cán bộ y tế hiện nay là phải thực hiện cái công tác phòng hộ ở cấp độ là như là trong cái thời kỳ đang có ổ dịch trong cơ sở y tế. Hiện nay, những biện pháp nhằm giảm thiểu tối đa khả năng lây lan dịch bệnh tại các cơ sở y tế đang được kích hoạt lại.
một trăm linh cán bộ y tế phải thực hiện công tác phòng hộ ở cấp độ như trong thời kỳ đang có dịch
Viên y tế. Chính vì vậy là hiện nay thì nhân viên y tế cũng là một cái đối tượng có nguy cơ số 1.
Nếu như mà không thực hiện đầy đủ các cái biện pháp phòng hộ khi tham gia khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, ban lãnh đạo các cơ sở y tế cũng cần tăng cường các biện pháp sàng lọc.
Chỉ định xét nghiệm sớm SARS-CoV-2 đối với người bệnh, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ.
Kể cả trường hợp có tiền sử dịch tễ chưa rõ ràng để phát hiện sớm và thực hiện cách ly kịp thời.